Phúc cũng giao nhiệm vụ cấp ủy chính quyền địa phương cần đi sát dân hơn nữa. Việc hỗ trợ cho người dân, đặc biệt gia đình neo đơn, người già, gia đình chính sách, người lao động có hoàn cảnh khó khăn cần phải được triển khai kịp thời. Chủ tịch nước nêu quan điểm, trong số 100 người về quê thì có tới 60 đến 70 người sẽ quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh. Thành phố Hồ Chí Minh cần những chính sách phù hợp để thuyết phục người lao động quay về như là tiêm vaccine COVID-19 mũi 2, cải thiện điều kiện nhà ở hay là hỗ trợ các gói an sinh. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.